Như đã trở thành thông lệ, những chuyến tàu chờ quà Tết được xuất phát đi đến huyện đảo Trường Sa.
Thể hiện tình cảm, sự quan tâm của đất liền đối với những người đang công tác ở mảnh đất tiền tiêu của.
Tổ quốc. Chuyến tàu nào cũng đầy ắp quà Tết, mang tình cảm của hậu phương.
Năm nay so với năm trước có một cái điểm khác rất là rõ, đó là cái số lượng hàng hậu cần và quà Tết của.
Các đồng bào địa phương của các tỉnh, thành phố dành cho quân và dân đảo Trường Sa nhiều hơn.
Phong phú hơn về chủng loại, cây cảnh, quà tặng, vật nuôi, rồi quà cho bộ đội trên đảo Trường Sa đón Tết.
Trong chuyến công tác lần này.
thì chúng ta sẽ mang tình cảm của hậu phương đến huyện đảo trường sa
Của đất liền, của hậu phương, của các tỉnh thành.
Mang ra cho bộ đội trên quần đảo Trường Sa. Và cái điều đó thì sẽ là cái niềm cổ vũ động viên rất lớn.
Thiết thực hiệu quả cho bộ đội trên đảo Trường Sa được đón một cái Tết chu đáo, đầy đủ.
Vượt qua muôn ngàn con sóng dữ, đoàn chúng tôi đã đến các điểm đảo Song Tử Tây, Đá Nam, Đá Thị, Sơn Ca.
Nam Yết, Sinh Tồn để mang đến những nhu yếu phẩm, quà tặng cho các cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo.
Nhìn những gương mặt dám nắng rắn giỏi, luôn thường trực nụ cười của cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Chúng tôi có thể cảm nhận được sự vui mừng và ấm áp của họ khi nhận được sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước, Bộ Quốc phòng, vừa là những tình cảm chân quý của đất liền gửi đến.
Không khí đón xuân Đinh Dậu đã rộn ràng trên các đảo thuộc huyện đảo Trường Sa.
Tất cả mọi người đều cùng nhau chung tay, góp sức để chuẩn bị cho một cái Tết thật tươm tất và đầy đủ.
Không khí Tết với những người lính hải quân nơi tuyến đầu Tổ quốc năm nào cũng được chuẩn bị sớm nhất và đầy đủ nhất.
Không khí chuẩn bị đón xuân ở đảo Nam Yết là chỉ huy đảo cho đến chỉ huy các cấp.
Cũng như toàn đơn vị là rất là nỗ lực, là tích cực để chuẩn bị tổ chức đón cái Tết rất là đầy đủ.
Chu đáo và trang trọng. Mỗi Tết có một cái đổi mới riêng. Đối với năm nay là trang trí Tết đảo là chỉ huy cũng.
Rất là chú trọng, rất là quan tâm đến cái việc trang trí. Năm nay là được nhiều cái đổi mới và được trang trí là đầy đủ.
Chú đáo hơn.
Những phóng viên, có người mới lần đầu được ra đảo, cũng có người đã khá nhiều lần ra thăm đảo.
Nhưng ai trong chúng tôi cũng có chung một cảm xúc dâng trào, xúc động và tự hào.
Vì là những người may mắn được đón cái Tết sớm, được cảm nhận cái hương vị đầu xuân thật đặc biệt này.
Tại nơi quá đỗi thiêng liêng của Tổ quốc.
Giao thừa ở đảo mà chúng tôi được chứng kiến không phải là đêm 30 Tết.
Nhưng với mỗi người lính đảo, đó là những giây phút trân trọng, đáng nhớ nhất của đời lính.
Bởi ngày mai có người chia tay với đảo, trở về với đất liền.
Có người lần đầu tiên ra đảo, bắt đầu nhiệm vụ mới trong sự bỡ ngỡ, đùm bọc của đồng đội.
Sắp tới đây thì tôi đã lên tàu để vào đất liền.
Thì tôi sẽ không bao giờ quên những cái nơi ở.
Những đồng chí đồng đội.
Đã từng học tập công tác, những gốc dừa, những cây tra.
Và những cái khung cảnh ở cái nơi đầu sóng ngọn gió nơi đảo xa.
Đón xuân tại nơi biên cương của Tổ quốc này.
Thì tôi sẽ không bao giờ quên được những cái giây phút.
Giây phút được cùng đồng chí đồng đội.
Những sự chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Nơi tất cả những cái đều mới.
Thì tôi thật sự sẽ không bao giờ quên và nó sẽ theo tôi đi đến suốt cuộc đời này.
Với quân và dân trên đảo, có lẽ không khí Tết đang đến gần nhất.
Là khi mọi người, mọi nhà góp phần góp sức vào hoạt động gói bánh chưng tập thể.
Đây là hoạt động không chỉ mang ý nghĩa vật chất.
Mà còn mang ý nghĩa tinh thần lớn lao đối với quân và dân trên đảo.
Cũng là gói bánh chưng đón Tết.
Nhưng ở Trường Sa, bánh chưng được gói bằng lá bảng vuông.
Bánh chưng gói bằng lá bàng vuông không chỉ đặc biệt bởi vị chát của lá.
Mà nó còn mang cái vị mặn mòi của biển.
Chứa đựng bản lĩnh và tinh thần thép của những người lính đảo.
Những chiếc bánh như trở thành món đặc sản.
Chỉ những người lính đảo Trường Sa mới có.
Xưa là mình do cái điều kiện là còn vật chất nó còn thiếu thốn.
Có những trường hợp là khi lá dong chuyển ra tới đảo rồi.
Nhưng mà do là điều kiện sóng gió biển đảo lâu ngày.
Thì lá dong nó bị hỏng hết.
Đấy, để đảm bảo cái Tết là truyền thống của chúng ta là phải có bánh chưng.
Đấy, nên các anh cha đi trước thì cũng tận dụng là cái lá bàng vuông đấy, để chúng ta gói bánh.
Mà gói lá bàng vuông ấy thì bánh cũng xanh giống như là chúng ta gói lá dong.
Và mùi vị thì nó có mùi thơm đặc trưng của cây bàng vuông.
Nó khác với cái mùi lá dong của chúng ta. Tôi đã tổ chức là.
Phân phát về các cái đầu mối đơn vị để tạo cái không khí nó đầm ấm đầu xuân.
Thì cán bộ chiến sĩ là tự gói bằng những cái khuôn, rồi mỗi người một vùng miền.
Đấy, để nó thể hiện cái bánh của miền Nam rồi bánh của miền Trung, bánh của miền Bắc.
Rồi cái vật chất thì bằng có thể là bằng những cái lá bàng ta, rồi là đặc biệt là lá bàng vuông.
Là tổ chức gói.
Nhưng mà khi luộc lên.
Thì bánh cũng đẹp như trong đất liền mà nó có cái đặc thù của Trường Sa.
Dịp Tết, tiêu biểu cho sự kết nối giữa các chiến sĩ là hoạt động thể dục thể thao.
Trong những ngày Tết ở Trường Sa đã sôi động diễn ra các hoạt động thể thao, các trò chơi dân gian.
Việc tổ chức hoạt động vui chơi nhằm tăng cường sự gắn bó.
Cũng như nâng cao ý thức cán bộ, chiến sĩ trong việc bảo vệ những nét đẹp truyền thống của dân tộc.
Ở đảo đặc biệt lắm.
Những chương trình văn nghệ tự biên tự diễn tạo ra không khí đặc trưng mà ngày thường hiếm khi có được.
Những tiết mục không màu mè, không công phu mà rất đơn giản.
Nhưng ở đó là tất cả lòng nhiệt huyết, sự say mê và đầy khí phách của một thế hệ trẻ, sẵn sàng đương đầu với thử thách.
Bên cạnh các hoạt động vui xuân, cán bộ, chiến sĩ nơi đây.
Luôn duy trì nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, sẵn sàng chiến đấu.
Từ trước Tết, các phân đội, tổ công tác được phân công, bảo đảm nhiệm vụ từng khu vực, sẵn sàng cơ động để đối phó hiệu quả khi có tình huống xảy ra với tinh thần vui xuân mới, không quên nhiệm vụ.
Để bảo đảm vừa vui chơi cho cán bộ chiến sĩ, vừa bảo đảm an toàn đơn vị, vừa an toàn cái khu vực đảm nhiệm.
Chúng tôi đã có xây dựng kế hoạch, mà đã được chỉ huy các cấp là phê duyệt trong quá trình thực hiện đón xuân.
Việc trực sẵn sàng chiến đấu là các kíp trực chúng tôi đảm bảo là nghiêm túc.
Có lẽ những ai đã từng đón Tết Trường Sa mới cảm nhận hết được sự thiêng liêng trong thời khắc chuyển mùa sang xuân.
Giữa mênh mông biển trời Tổ quốc, tự trong huyết quản của người lính đảo đều trào dâng niềm xúc động tự.
Tự hào bởi được canh giữ biển trời cho đất liền đón Tết vui xuân.
Tự hào bởi nhân dân trao gửi niềm tin giữ đảo.
Tự hào bởi ở đất liền, bao người thân đang hướng về các anh với tất cả niềm thương nhớ vô bờ.
Biển đảo đã vào xuân.
Ở nơi thiêng liêng ấy, mong rằng các anh luôn vững vàng tay súng, canh giữ biển đảo để nhân dân cả nước đón Tết yên bình, để đất nước luôn người sắc xuân.